Từ cuối tháng 7, các trung tâm sát hạch giấy phép lái xe tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hải Phòng, Nghệ An.
Có kế hoạch lắp đặt hệ thống camera tại phòng thi lý thuyết và sân sa hình.
Bài thi của thí sinh sẽ được camera ghi lại và truyền dữ liệu về Tổng cục Đường bộ và Sở Giao thông Vận tải.
Để giám sát thay vì chỉ lưu trữ tại các trung tâm như trước kia.
Hệ thống camera sẽ được lắp đặt bảo đảm quan sát toàn bộ phòng thi lý thuyết.
Không bị góc khuất và giám sát ở sân sát hạch lái xe xa hình như nơi xuất phát, vị trí dừng và khởi hành xe trên dốc.
Vị trí qua vệt bánh xe, qua ngã tư, ghép xe vào nơi đỗ và các vị trí cần thiết khác.
Theo kế hoạch, năm tỉnh thành bắt đầu thí điểm kết nối dữ liệu hình ảnh trực tiếp.
Từ các trung tâm sát hạch về Tổng cục Đường bộ từ cuối tháng 7.
Sau đó sẽ nhân rộng ra các trung tâm sát hạch trên cả nước từ mùng 1 tháng 1 năm 2020.
Để nâng cao chất lượng sát hạch giấy phép lái xe, Tổng cục Đường bộ đã soạn thảo bộ câu hỏi lý thuyết.
Cấp giấy phép lái xe tăng từ 450 lên 600 câu hỏi, áp dụng vào tháng 9 năm nay.
Trong số 600 câu hỏi này, dự kiến sẽ có bộ 60 câu hỏi điểm liệt, giảm 40 câu so với trước đây.
Nếu thí sinh trả lời sai một câu hỏi điểm liệt này thì sẽ trượt.
Ngoài ra, thí sinh sẽ được đào tạo trên phòng lái mô phỏng với các tình huống khó thực hành.
Như đi trên đường đèo dốc, trời mưa bão.